Ngay sau khi kết thúc chuyến thăm chính thức Cộng hòa Pháp, trưa nay theo giờ địa phương.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta đã đến sân bay.
Mensbroek, Bruxelles, Vương quốc Bỉ, bắt đầu chuyến thăm và làm việc với Nghị viện châu Âu EP.
Chuyến thăm của đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đến EP lần này nhằm duy trì và thúc đẩy.
Mạnh mẽ hơn nữa quan hệ hợp tác toàn diện giữa Liên minh châu Âu EU và Việt Nam nói chung.
Giữa Quốc hội Việt Nam với Nghị viện châu Âu EP nói riêng.
Theo chương trình tại Vương quốc Bỉ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sẽ có hoạt động đầu tiên.
Đó là hội kiến với Chủ tịch Hạ viện Bỉ.